Hội nghị Di sản văn hóa phi vật thể khu vực châu Á Thái Bình Dương năm 2018 với chủ đề.
Các tổ chức phi chính phủ bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể vì sự phát triển cộng đồng bền vững.
Đang được tổ chức tại thành phố Huế.
Tại hội nghị, 35 tổ chức đến từ 16 quốc gia trong khu vực đã đánh giá cao vai trò các tổ chức phi chính phủ.
Trong việc hỗ trợ cộng đồng bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa vật thể, phi vật thể.
Tuy nhiên, có ý kiến lưu ý rằng cần nhận diện rõ để không trao nhầm di sản văn hóa phi vật thể.
Vào tay các tổ chức không đặt mục tiêu bảo tồn lên trên hết.
Từ đầu những năm 1990, bên cạnh nỗ lực của chính phủ Việt Nam, các tổ chức phi chính phủ.
Đến từ nhiều quốc gia khác nhau cũng đã có nhiều cố gắng để cùng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khôi phục bảo tồn những giá trị văn hóa của triều Nguyễn.
Hoạt động của họ luôn luôn gắn bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể.
Với cái việc phát triển cộng đồng. Phát triển cộng đồng ở đây thêm mấy nghĩa, phát triển cộng đồng.
Tức là nâng cao cộng đồng, nâng cao nhận thức của cộng đồng, rồi thỏa mãn nhu cầu sinh hoạt văn hóa, tâm linh.
Và thứ ba nữa là tạo ra cái việc gắn bảo tồn với phát triển du lịch bền vững.
So với bảo tồn văn hóa vật thể, quan điểm bảo tồn văn hóa phi vật thể của UNESCO gần đây đã có sự thay đổi.
Điều này đã tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các tổ chức phi.
Chính phủ, cộng đồng cùng tham gia bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể.
Tuy nhiên, mỗi tổ chức thường có một tiêu chí riêng, trong đó không loại trừ tiêu chí kinh doanh hoặc có tính chất thương mại.
Các tổ chức phi chính phủ đại đa số là tốt, họ hoạt động trên tinh thần thiện nguyện.
Và họ luôn có những mục đích tốt đẹp gắn liền với tổ chức của mình.
Bên cạnh đó, cũng có một số tổ chức họ luôn cho rằng mình là tốt, đang làm công việc tốt đẹp.
Nhưng thực sự không phải như vậy.
Điều này là có. Tuy nhiên thì tôi vẫn nhấn mạnh rằng làm việc với các tổ chức phi chính phủ là một điều tích cực.
Trong vấn đề chúng ta muốn bảo tồn các di sản văn hóa phi vật thể, không chỉ ở cấp địa phương mà còn ở tầm quốc tế.
Đóng góp của các tổ chức phi chính phủ trong việc bảo tồn, phát huy di sản văn hóa phi vật thể bước đầu được đánh giá tích cực.
Không chỉ hỗ trợ cho Huế, các tổ chức phi chính phủ cũng đã hỗ trợ bảo tồn di sản văn hóa cho nhiều địa phương ở Việt Nam.
cũng như ở nhiều quốc gia
Nhiều quốc gia trong khu vực.